Sau vụ đảo chính bất thành, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa ban bố tình trạng khẩn cấp trên khắp cả nước trong 3 tháng.
Quyết định trên được đưa ra sau cuộc họp khẩn của Hội đồng An ninh Quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Tổng thống Tayyip Erdogan, việc ban bố tình trạng khẩn cấp là cần thiết để giới chức loại bỏ nhanh chóng những thành phần khủng bố.
đứng đằng sau vụ đảo chính bất thành đêm 15 tháng 7 vừa qua.
Hiện đã có hơn 50.000 binh sĩ, cảnh sát, thẩm phán, công chức, viên chức và giáo viên bị đình chỉ, bắt giam hoặc điều tra liên quan đến vụ việc này.
Chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã chính thức buộc tội 99 người trong khoảng 360 tướng quân đội bị cáo buộc liên quan tới vụ đảo chính bất thành.